Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội đã có buổi làm việc với huyện Thường Tín.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ đánh giá quy mô nền kinh tế của Thường Tín còn nhỏ, thu nhập bình quân đầu người còn thấp, thu ngân sách tăng chậm và không tương xứng với tăng trưởng kinh tế.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cho rằng để tạo đột phá, huyện Thường Tín phải hoàn thiện điều chỉnh bổ sung quy hoạch phát triển như mở rộng quốc lộ 1A cũ, tận dụng đường gom cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ để tạo quỹ đất làm trục phát triển của thành phố và quốc gia.
Đồng chí Vương Đình Huệ cũng cho rằng huyện cần tập trung phát triển các cụm công nghiệp và cụm công nghiệp làng nghề, vừa thu hút các doanh nghiệp lớn, vừa khuyến khích các doanh nghiệp làng nghề di rời, phát triển sản xuất gắn với phát triển sản phẩm OCOP.
Khẳng định thành phố sẽ ưu tiên nguồn lực đầu tư cho Thường Tín và các huyện phía Nam, Bí thư Thành ủy Hà Nội thông tin từ nay đến cuối năm, thành phố sẽ tập trung hỗ trợ cho các huyện các công trình dân sinh cấp bách, nước sạch và vệ sinh môi trường, cũng như một số dự án có tính chất động lực cho huyện và cả vùng.
Trong chiều nay, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Thường Tín để báo cáo về kết quả kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.